Theo thông tin từ hệ thống giám sát dịch bệnh của Việt Nam, tính đến 18 giờ ngày 15 tháng 3 năm 2022.
Thế giới đã ghi nhận 157.046 trường hợp mắc COVID-19 tại 153 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong đó có 5.839 trường hợp tử vong, Trung Quốc là 3.199 trường hợp và các vùng quốc gia.
Vùng lãnh thổ khác là 2.640 trường hợp. Số trường hợp mắc ghi nhận tại Trung Quốc là 80.
Tại 31 trên 31 tỉnh, thành phố, chiếm 51,5% tổng số trường hợp mắc trên toàn thế giới.
Số mắc tại các quốc gia khác là 76.202 trường hợp. Trong đó, Italia 21.157 trường hợp, Iran 12.729 trường hợp.
Hàn Quốc 8.162 trường hợp, Tây Ban Nha 6.391 trường hợp.
Tại Việt Nam, tính đến 17 giờ ngày 15 tháng 3 năm 2020, cả nước ghi nhận 53 trường hợp mắc.
Trong đó có 16 trên 53 trường hợp đã điều trị khỏi và ra viện. Tổng số mẫu đã xét nghiệm cộng dồn.
Số mẫu dương tính 53, số mẫu âm tính 7.462. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về phòng.
Chống dịch COVID-19, Bộ Y tế tiếp tục khẩn trương triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch.
Khẩn cấp, một số hoạt động chính như sau: ban hành văn bản chỉ đạo việc tổ chức cách ly người nhập cảnh.
Đến từ các quốc gia, vùng lãnh thổ có dịch COVID-19, bao gồm các nước thuộc khu vực Schengen.
Vương quốc Anh và Bắc Ireland, Trung Quốc, Hàn Quốc và Iran. Có công điện gửi các bộ quốc phòng.
Công an, Ngoại giao, Giao thông vận tải và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố đôn đốc việc thực hiện.
Nghiêm khai báo y tế điện tử tại các cửa khẩu, có công văn gửi các đơn vị rà soát, bổ sung kế hoạch.
Đáp ứng với các cấp độ dịch COVID-19 để phù hợp với diễn biến tình hình dịch hiện nay và dự báo.
Trong thời gian tới. Hôm nay ngày 15 tháng 3 năm 2020, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã trực tiếp.
Đi kiểm tra, chỉ đạo công tác phòng chống dịch COVID-19 tại sân bay quốc tế Nội Bài.
Bộ Y tế tiếp tục cập nhật, theo dõi chặt chẽ tình hình dịch bệnh trên thế giới và trong nước.
Chỉ đạo các viện vệ sinh dịch tễ, Pasteur và các địa phương điều tra dịch tễ các trường hợp nghi ngờ.
Mắc COVID-19, kịp thời khoanh vùng xử lý ổ dịch và cách ly chặt chẽ, không để lây lan ra cộng đồng.
Bộ Y tế sẽ tiếp tục cập nhật, chia sẻ thông tin diễn biến tình hình dịch trên thế giới và trong nước.
Để cung cấp cho các cơ quan thông tin đại chúng.
Đăng trên website của Bộ Y tế moh.gov.vn và Cục Y tế Dự phòng vncdc.gov.vn.
Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.